Liên quan đến vụ phát hiện gần 100 mét khối gỗ bị đốn hạ tại rừng phòng hộ huyện Tuyên Hóa.
Tỉnh Quảng Bình mà truyền hình nhân dân đã phản ánh, Tỉnh ủy Quảng Bình đã có buổi làm việc.
Với các sở ban ngành và địa phương liên quan để nghe báo cáo và chỉ đạo các biện pháp xử lý.
Tỉnh ủy Quảng Bình xác định đây là vụ việc phức tạp, vi phạm nghiêm trọng về pháp luật.
Luật quản lý, bảo vệ rừng được dư luận xã hội quan tâm. Vì vậy.
Việc chỉ đạo xử lý phải được tiến hành nghiêm túc, trong đó tập trung kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, đặc biệt là trách nhiệm của người đứng đầu.
Đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình Hoàng Đăng Quang yêu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh tập trung chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa và các ngành chức năng.
Khẩn trương đưa số gỗ còn lại về điểm tập kết trước ngày mười tháng 4 năm 2020.
Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tuyên Hóa kịp thời điều tra.
Xác minh các đối tượng, khởi tố vụ án hình sự theo quy định.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh chỉ đạo hạt kiểm lâm huyện phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tuyên Hóa.
Hoàn thành các thủ tục theo chức năng ban đầu, chuyển cơ quan cảnh sát điều tra theo quy định.
Ubnd tỉnh chỉ đạo Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Ban Thường vụ huyện Tuyên Hóa làm rõ trách nhiệm và có hình thức kỷ luật các tập thể cá nhân liên quan.